Thưa quý vị và các bạn.
Thực hiện nghị quyết 93 NQCP của Chính phủ về khuyến khích các cơ sở khám.
Chữa bệnh có thể tự đầu tư xây dựng, thành lập mới cơ sở khám chữa bệnh trong khuôn khổ cho phép của bệnh viện.
Và được quyết định tổ chức bộ máy, phương thức quản lý phù hợp dưới sự hỗ trợ của Bộ Y tế.
Trong việc tìm nguồn vốn vay, đơn giản hóa thủ tục phê duyệt.
Hiện nay có nhiều bệnh viện đã có cơ hội nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân và giảm tải bệnh viện.
Trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này, mời quý vị và các bạn đón xem.
Người dân được hưởng những gì trong việc khám chữa bệnh từ việc xã hội hóa của ngành y tế hiện nay?
Ở tận xã biên giới Triềng Khưa, cách bệnh viện huyện nhà gần 50 cây số đường đèo, đi lại khó khăn.
Nhưng ông Lò Văn Tân đã phải lặn lội.
Nhiều tháng trời, về mãi tận bệnh viện Hà Nội chạy chữa căn bệnh suy thận của mình.
Mất hơn 2 tháng trời điều trị tại Bệnh viện Trung ương, được bác sĩ tư vấn.
Ông mới biết ở bệnh viện huyện nhà cũng có máy lọc thận hiện đại, không kém gì Hà Nội.
Vậy là ông vui mừng, bảo vợ đưa về chạy chữa tại huyện nhà.
Từ giã những ngày gian nan, ăn trực nằm chờ tại bệnh viện tuyến trung ương.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn cộng với xã khó khăn nữa.
Thì ở đâu họ cũng cho hưởng như thế, nhưng mà về đây thì nói chung là nó tiện nhà hơn.
Đi lại nó gần hơn thì tiền nong nó cũng không tốn kém mấy.
Ăn uống nó đảm bảo hơn, với lại thấy anh ấy khỏe hơn nhiều.
Bảy cái máy lọc thận của Bệnh viện Đa khoa huyện Thảo Nguyên đang sở hữu.
Đều nằm trong số những máy lọc thận hiện đại nhất mà các bệnh viện lớn trong nước đang sử dụng.
Nhưng 7 chiếc máy hiện đại này không phải sử dụng tiền ngân sách nhà nước để mua sắm.
Mà 5 trên 7 chiếc là từ nguồn bệnh viện kêu gọi xã hội hóa.
Hai chiếc mới lắp còn lại là do một tổ chức từ thiện tài trợ.
Không chỉ những chiếc máy lọc thận mà bên cạnh đó là dàn máy chụp CT hiện đại.
Hệ thống trang thiết bị phẫu thuật nội soi, dàn máy xét nghiệm tự động hoàn toàn.
Cùng tòa nhà điều trị chất lượng cao của bệnh viện đều được đầu tư từ nguồn kêu gọi xã hội hóa. Khoa xét nghiệm của chúng tôi thì gồm có là có hai máy sinh hóa.
Tự động hoàn toàn và có một máy miễn dịch E400 là máy miễn dịch để xét nghiệm các tế bào.
Và sẽ phát hiện được các marker ung thư, viêm gan B và HIV.
Hệ thống máy nó là máy xét nghiệm là nước tiểu tự động, nó là U2400, cũng hoàn toàn tự động.
Và gồm có 4 máy huyết học tự động.
Mục đích nó cao cả nhất là để tất cả những cái người dân ở người dân huyện Vân Hồ, huyện Mộc Châu.
Và một phần người dân của tỉnh Hủa Phăn Lào đều được hưởng những cái nền tiến bộ y học.
Không những phải về Hà Nội mới được hưởng mà sẽ được hưởng ngay ở cái địa bàn huyện Mộc Châu.
Không chỉ một bệnh viện tuyến huyện của tỉnh Sơn La đã mạnh dạn xây dựng đề án.
Và có những bước đi táo bạo trong công tác xã hội hóa.
Mà một bệnh viện miền núi nghèo như Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Nhiều năm nay cũng đã mạnh dạn kêu gọi nguồn xã hội hóa từ không chỉ các doanh nghiệp.
Mà công tác xã hội hóa được bắt đầu ngay chính từ sự đóng góp kinh phí của đội ngũ cán bộ bệnh viện.
Để không chỉ nâng cao chất lượng điều trị cho bệnh nhân nghèo.
Mặt khác, thông qua các trang thiết bị từ nguồn vốn tự đóng góp.
Người thầy thuốc cũng được cải tiến quy trình, nâng cao hiệu quả.
Giảm tải áp lực gánh nặng công việc mà mình đảm nhiệm. Cái số lượng mà làm xét nghiệm ở bệnh viện đa khoa cách đây mấy năm trước thì là cái số lượng hàng ngày chỉ khoảng hơn 1.000 xét nghiệm một ngày thôi. Nhưng mà
Trong những vài năm gần đây thì cái số lượng hàng ngày chúng tôi làm là khoảng hơn 4.000 cái xét nghiệm. Thì nếu mà khoảng hơn 4.000 xét nghiệm một ngày mà làm bằng cái kỹ thuật thủ công thì rất là khó khăn, không thể triển khai được.
Nhưng mà rất may là có những cái máy móc nó hiện đại, nó chạy tự động.
Cho nên là cái số lượng nó đông hơn 4.000 hơn.
4.000 thì chúng tôi vẫn đảm bảo cái thời gian trả kết quả cho người bệnh đúng theo cái quy định của khám chữa bệnh.
Cái xã hội hóa thì nếu đến bây giờ chúng tôi phải nói là kể những cái mà cụ thể những cái máy móc là đắt tiền.
Giờ tôi chỉ đơn cử như là cái máy chụp cắt lớp.
Bốn dãy cũng là xã hội hóa.
Thứ hai là cái hệ thống máy sinh hóa huyết học tự động hoàn toàn.
Bên cạnh nó còn có một số máy siêu âm nữa.
Nếu như bằng cái nguồn vốn của chính bản thân hoặc là bằng ngân sách thì mình không thể có được những cái đấy.
Từ cái xã hội hóa đấy thì là có được cái trang thiết bị làm và giúp cho rất nhiều trong công tác chẩn đoán.
Không chỉ xã hội hóa để phục vụ công tác khám chữa bệnh.
Mà Bệnh viện Đa khoa Hà Giang còn mạnh dạn đầu tư trang thiết bị.
Từ nguồn xã hội hóa vào công tác thiện nguyện.
Giúp bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo được cứu sống.
Giúp cả những người làm công tác thiện nguyện có thêm cơ hội chia sẻ khó khăn với bệnh nhân nghèo.
Tôi là trong thành viên của câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống.
Hiện tại thì máy tiểu cầu này thì cũng mới có đấy ạ, từ tháng 5 đến giờ.
Thì bên câu lạc bộ chúng tôi cũng đã cho tình nguyện viên đi hiến được 13 đơn vị máu.
Tính cả đang hiến hôm nay đã là 14 đơn vị hiến tiểu cầu.
Bây giờ có máy lọc tiểu cầu rồi thì tình nguyện viên sẽ hiến được ngay trực tiếp tại Hà Giang.
Không trực tiếp phải xuống dưới Hà Nội nữa.
Cơ chế của mình là được thực hiện cái liên danh liên kết, tức là xã hội hóa.
Rất nhiều cái hình thức thì đây cũng là một cái mà tạo điều kiện cho hoạt động của bệnh viện thì cũng.
Chính cái hình thức này thì cũng đã hỗ trợ và hiện tại cũng đang tiếp tục.
Theo cái hình thức là xã hội hóa này thì trang thiết bị của bệnh viện đã được bổ sung nhiều hơn.
Tiếp theo những thời gian tới nữa thì chúng tôi cũng đã có hướng là sẽ liên kết thêm một số công ty để trang bị thêm một số trang thiết bị hiện đại.
Để mục đích rằng là nâng cao cái chất lượng khám, chẩn đoán và điều trị bệnh ở tại đây.
Hy vọng rằng là trong cái thời gian tới nữa thì cái lượng bệnh nhân mà phải chuyển đi tuyến trên là nó càng ngày càng giảm.
Tại Hà Nội, tính đến thời điểm này đã có 13 trên 41 bệnh viện công lập.
và sáu trung tâm y tế
Sáu trung tâm y tế đã tham gia xã hội hóa, xây dựng và thực hiện 48 đề án liên doanh, liên kết, góp vốn để mua sắm trang thiết bị.
Hoặc cho đối tác đầu tư lắp đặt trang thiết bị phục vụ hoạt động khám chữa bệnh với số tiền là 236,61 tỷ đồng.
Các bệnh viện thực hiện tốt công tác xã hội hóa như bệnh viện nội tiết với khu nhà điều trị nội trú tại cơ sở 2.
Công trình này có tổng mức đầu tư 497 tỷ đồng, trong đó 30% là vốn ngân sách, 70% là nguồn vốn từ Ngân hàng Phát triển Việt Nam.
Bệnh viện Việt Đức đã đưa vào sử dụng khu điều trị kỹ thuật cao từ nguồn vốn vay ngân hàng với diện tích 2.400 m2, cao 13 tầng.
Giúp cho bệnh nhân có thêm được hơn 300 giường bệnh, 25 phòng mổ hiện đại.
Bệnh viện K đã triển khai công tác xã hội hóa từ năm 2008 và thu được những kết quả nhất định.
Có thể nói nếu mà không có chủ trương đúng đắn của Đảng, Nhà nước, không có công tác xã hội hóa từ sớm thì không có bệnh viện K ngày hôm nay.
Có thể nói bệnh viện K là một trong bệnh viện đã đặt xã hội hóa ngay từ đầu.
Thậm chí là máy gia tốc hiện đại để điều trị ung thư, máy đầu tiên được đặt tại bệnh viện K là máy xã hội hóa.
Cho đến nay đã mười mấy năm rồi, vẫn hoạt động rất tốt.
Nếu mà không có thì cả mười mấy năm đó chúng ta rất thiếu hụt về máy móc.
Kèm theo cả hệ thống chẩn đoán điện quang, các hệ thống máy móc khác đã được xã hội hóa từ lâu.
Đương nhiên là trong quá trình xã hội hóa thì mình rút ra được nhiều kinh nghiệm.
Cho đến nay thì ta cũng bắt đầu có vài thay đổi và Bộ Y tế cũng hoàn toàn đồng ý chủ trương đó.
Dần dần mọi cái cũng phải thành luật, dần dần mọi cái cũng phải có quy chuẩn rõ ràng.
Xã hội hóa không nghĩa là anh bỏ tiền vào, tôi bỏ tiền vào và làm.
Tất cả những cái đó phải quy chuẩn thật đúng mức.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, theo báo cáo của ngành y tế thì đây là địa phương có công tác xã hội hóa sớm nhất.
Và tỷ lệ xã hội hóa ở các bệnh viện đứng hàng cao nhất trên toàn quốc.
Nhất là từ khi ra đời Nghị định 16 2015 NDCP quy định cơ chế tự chủ của đơn vị sự nghiệp công lập.
Thì công tác xã hội hóa của ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh tiến thêm một bước cao hơn.
Đó là các bệnh viện công chủ động phát triển theo mô hình doanh nghiệp.
Đi đầu là bệnh viện quận Thủ Đức. Đây là bệnh viện quận huyện đầu tiên và duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
Được xếp bệnh viện hạng 1 và cũng là bệnh viện tự chủ tài chính.
100%. Xu thế sự phát triển thì phải là tự chủ, thì cái tự chủ rất là hay.
Tôi thấy nhà nước mà ban hành tất cả các bệnh viện tự chủ rất là hay. Tại vì khai.
Lấy cái tiền cấp cho bệnh viện á, thì cái tiền đó mình nên mình lo cho những cái do cho.
Trung tâm y tế dự phòng để lo cho phòng chống dịch bệnh, lo cho đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Lo những đảm bảo cho những an sinh xã hội khác.
Bộ Y tế tính rất hay là gì? Đã có chính sách tính đúng tính đủ và có lộ trình tính đúng tính đủ rồi.
Thì trên cơ sở tính đúng tính đủ đó thì là không nên cấp tiền cho bệnh viện.
Các bệnh viện phải tự.
Tự lực để mà tự chủ.
Mà tôi tự chủ thì là mỗi một cả một bộ máy phải làm tốt.
Quan hệ mình là quan hệ người bệnh là khách hàng đặc biệt.
Do mỗi người phải làm tốt, không còn cơ chế ban cho, xin cho hay ban cho nữa.
Mà phải lòng tốt với người bệnh.
Nếu chúng ta không làm tốt người bệnh thì người bệnh sẽ không tới bệnh viện.
Hiện nay như tôi đã nói thì ngoài cái liên danh liên kết trang thiết bị.
Thì xã hóa còn có mô hình là hợp tác công tư.
Thì Sở Y tế cũng đã có chủ trương khuyến khích các bệnh viện mà đang quá tải.
Thì sẽ kết hợp với các bệnh viện, phòng khám của tư nhân.
Mà chưa sử dụng hết nguồn lực của họ.
Tức là mình sẽ tiếp cận nguồn vốn, cơ sở vật chất của các cơ sở tư này để chuyển bệnh nhân.
Thứ nhất là vừa giảm tải của các cơ sở công.
Thứ hai vừa tận dụng nguồn lực của xã hội.
Là các cơ sở y tế tư.
Ngoài ra thì theo tôi thì khi kết hợp vậy.
Ngoài mình có sử dụng nguồn vốn để không có lãng phí của xã hội.
Của nhà đầu tư.
Thì mình còn tiếp cận được.
Cái kinh nghiệm về kỹ thuật.
Về quản lý.
Sau gần chục năm các cơ sở y tế công lập thực hiện công tác xã hội hóa.
Bên cạnh những mặt tích cực là giảm quá tải, đáp ứng tốt hơn nhu cầu khám và điều trị ngày càng cao của người dân.
Giảm bội chi ngân sách nhà nước trong lĩnh vực y tế.
Thì mặt khác.
Công tác xã hội hóa.
Cũng lộ ra nhiều mặt bất cập.
Theo thống kê của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Trong số gần 2.000 trang thiết bị y tế được xã hội hóa của cả nước.
Thì 38% trong số này.
Không có đề án.
Các máy cho thuê mượn.
Là do bệnh viện tự thỏa thuận với đơn vị đầu tư tự lắp đặt.
Theo các chuyên gia về bảo hiểm y tế.
Xã hội hóa trang thiết bị y tế như hiện nay.
Là rất tự phát.
Không có sự chuẩn hóa.
và tính toán đồng bộ.
Những hạn chế của hình thức này.
Là việc cơ sở y tế.
Chưa được hướng dẫn cụ thể.
Để xác định tỷ lệ góp vốn.
Xác định giá trị với năng lực, uy tín.
Chất lượng máy móc của nhà đầu tư.
Hầu hết các bệnh viện.
Không tổ chức lựa chọn đối tác.
Mà chỉ định đối tác.
Cách làm này.
Đã dẫn đến sự thiếu cạnh tranh.
Và minh bạch.
Khi xã hội hóa thiết bị y tế.
Đó là chưa kể.
Giá thu cao do phải gánh chi phí lãi suất của nhà đầu tư.
Dễ phát sinh lợi ích nhóm.
Lạm dụng chỉ định các dịch vụ.
Kỹ thuật xã hội hóa.
Để thu hồi vốn nhanh.
Các quy định về xã hội hóa y tế hiện nay.
Cũng chưa hoàn thiện.
Một số bệnh viện.
Thì nôn nóng.
Muốn có trang thiết bị.
Phục vụ chuyên môn.
mà không quan tâm đến hiệu quả kinh tế.
Dẫn đến công tác quản lý chưa chặt chẽ.
Giám sát không tốt.
Đã làm cho hình thức dễ nảy sinh tiêu cực.
Để hạn chế những tiêu cực này.
Thì Bộ Y tế.
Cũng cần nghiên cứu xây dựng quy định.
Chặt chẽ trong công tác xã hội hóa.
Các cơ sở y tế khi tiến hành xã hội hóa cũng cần thực hiện nghiêm việc đấu thầu rộng rãi.
Để lựa chọn nhà đầu tư cung cấp thiết bị y tế phù hợp.
Với mức giá thu hợp lý.
Để giảm thiểu thiệt thòi cho người bệnh.
Và có lộ trình, thời gian hoàn vốn theo quy định.
Nếu làm tốt việc công khai minh bạch.
Cả trong lựa chọn nhà đầu tư.
lẫn quá trình quản lý kinh tế.
Thì mới mong đem lại hiệu quả bền vững.
Và hài hòa lợi ích.
Giữa nhà đầu tư.
Bệnh nhân và cơ sở khám chữa bệnh.
Xã hội hóa y tế và các ngành dịch vụ khác.
Đang là yêu cầu cấp bách của nhà nước.
Và toàn dân.
Thực tế đã chứng minh.
Chỉ có xã hội hóa, nền y tế mới phát triển.
Đặc biệt ở nước ta đang trong lộ trình thông tuyến khám chữa bệnh.
Tận dụng tốt nguồn xã hội hóa sẽ giúp các bệnh viện tuyến cơ sở.
Đáp ứng tốt hơn nhu cầu khám và điều trị ngày càng cao của người dân.
Thu dung được bệnh nhân đến khám.
Chữa bệnh ngày một đông.
Giảm tải cho bệnh viện tuyến trên.
Công tác xã hội hóa của ngành y tế cần được xem xét từ nhiều khía cạnh.
Trong đó yêu cầu quan trọng nhất là phải đặt mục tiêu cứu sống và chăm sóc tốt cho người bệnh.
Lên trên lợi ích kinh tế.
Chuyên đề Sức khỏe và Cuộc sống kỳ này xin được tạm dừng tại đây.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chuyên mục kỳ.